Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, khó lường, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã triển khai đồng loạt nhiều biện pháp nhằm chung tay cùng với thành phố thực hiện tốt công tác phòng chống dịch và chăm lo cho người lao động.
Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã trao 3.000 bộ trang phục bảo hộ y tế, 150 giường xếp với tổng kinh phí 350 triệu đồng từ nguồn tài chính công đoàn, hỗ trợ 2 tỷ đồng chăm lo đời sống cho người lao động.
Ngoài ra, mỗi đoàn viên, người lao động bị nhiễm COVID-19 được hỗ trợ 2 triệu đồng một người, hỗ trợ 1.000 đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng, cùng nhiều dung dịch sát khuẩn, khẩu trang vải kháng khuẩn và các nhu yếu phẩm khác cho các tổ công nhân tự quản khu nhà trọ trong các phân xưởng, nhà máy, khu cách ly tập trung tại công trình nhà ở công nhân khu công nghiệp Hòa Cầm.